Tại khu vực đảo Cô Tô đã có gió mạnh cấp 7, cấp 8, gió giật cấp 9, cấp 10.
Với tình hình như vậy của cơn bão thì các cơ quan chức năng của huyện đảo Cô Tô đã ứng trực 100% quân số.
Và ngay lúc này thì tôi có cuộc trao đổi với ông Hoàng Bá Nam.
Bí thư Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Cô Tô về những tình hình mới nhất của cơn bão này.
Dạ vâng, thưa ông ạ, xin ông cho biết về diễn biến mới nhất về tình hình cơn bão số 1.
Có thể nói là chúng tôi theo dõi rất kỹ cái tình hình diễn biến cơn bão số 1.
Tối hôm qua và sáng nay thì đã có mưa và gió đã lên cấp 7, cấp 8 và giật cấp 9, cấp 10.
Thì có thể nói là chúng tôi chuẩn bị tương đối kỹ tất cả các phương án để ứng phó với cơn bão số 1.
Và tình hình thì trên địa bàn huyện Cô Tô, từ tất cả các tàu bè, tình hình ngư dân.
Tình hình khách du lịch và tình hình các cái cơ sở vật chất trên địa bàn huyện.
Vẫn đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Thưa ông, vậy thì trước ảnh hưởng như vậy ở cơn bão số 1 thì Cô Tô có thiệt hại gì hay không ạ?
Như chúng tôi đã nói, tất cả mọi vấn đề là tuyệt đối an toàn.
Từ tính mạng của ngư dân cũng như là khách du lịch.
Cũng như là các tài sản hoa màu của nhân dân đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Thưa ông, hiện nay trên đảo Cô Tô vẫn còn 500 khách du lịch đang trú tránh bão trên đảo.
Vậy thì dự kiến khi nào thì các tàu có thể hoạt động trở lại để đưa du khách trở về đất liền?
Trước tiên là phải bão tan và cơ quan khí tượng thủy văn cũng như là cảng vụ.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn cho khách thì lúc đó họ cấp phép thì khách mới được trở về đất liền một cách an toàn nhất.
Vậy thì đối với 500 khách du lịch này thì Cô Tô cũng có cái phương án hỗ trợ thế nào hay giúp đỡ nào để người dân yên tâm tránh trú bão ạ?
Sáng nay chúng tôi tiếp tục đưa ba cái đoàn kiểm tra liên ngành đi kiểm tra tất cả các nhà khách sạn.
Hai vấn đề cần phải giải quyết.
Một là tránh cái tình trạng nâng giá, ép giá khách du lịch.
Và chúng tôi khẳng định là Ủy ban nhân dân huyện Cô Tô sẽ làm mọi điều kiện tốt nhất để phục vụ khách du lịch, không tạo sự xáo trộn.
Và chúng tôi biết rằng là tất cả các cái nhà hàng khách sạn sáng nay đã cam kết là sẽ giảm 30% các cái chi phí, các cái giá cho khách du lịch.
Thứ hai là chúng tôi đảm bảo tuyệt đối an toàn cho khách du lịch, không cho khách du lịch đi lại trên đường cũng như là ra khỏi khu vực nhà khách sạn để đảm bảo tuyệt đối.
Bởi bây giờ hiện nay là bão vẫn đang gần gần tới Cô Tô.
Xin cảm ơn ông ạ.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, như vậy là có một thông tin rất vui mà chúng tôi muốn chuyển tới quý vị và các bạn, đó là hiện nay thì mặc dù ảnh hưởng của bão nhưng mà Cô Tô đã không có thiệt hại gì về người và của.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới nhất về tình hình cơn bão này.